5 năm qua, kể từ ngày phát sóng chính thức, Truyền hình Nhân dân đã đồng hành với khán giả cả nước.
Truyền tải thông tin mọi mặt cũng như phản ánh những tâm tư nguyện vọng chính đáng của người dân.
Tới cấp ủy chính quyền và các cơ quan chức năng, để từ đó có những biện pháp giải quyết.
Đáp ứng kịp thời những nguyện vọng đó. Câu chuyện sau đây về việc xây cầu Vô Điếm là một ví dụ.

Thì huyện cũng đã triển khai xây dựng cầu Vô Điếm với nguồn vốn đầu tư trên 11 tỷ đồng.
Qua 10 tháng thực hiện thì đến nay cầu Vô Điếm cũng đã hoàn thành.
Và đây là một cái công trình thiết thực nhất để chào mừng Đại hội Đảng bộ huyện.
Và đáp ứng cái lòng mong mỏi của nhân dân.
Là một xã đặc biệt khó khăn với trên 70% đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Thu nhập bình quân đầu người đứng vào hàng thấp nhất của huyện Bắc Quang.
Nhưng nay, niềm vui đang lan tỏa đến khắp các thôn bản.
Mọi người dân đã tích cực bắt tay.
Và bàn cách xóa đói giảm nghèo, tự chủ trong sản xuất.
Quý vị và các bạn thân mến, cây cầu treo Vô Điếm mới được hoàn thành.
Điều này không chỉ đáp ứng lòng mong mỏi của gần 6.000 người dân Vô Điếm.
Mà điều này còn giúp họ có thể chuyên chở những vật liệu xây dựng.
Những nhu yếu phẩm từ dưới xuôi qua cầu treo này về cung ứng cho người dân.
Và đặc biệt là khi người dân làm ra nhu yếu phẩm.
Làm ra lương thực thực phẩm thì qua cây cầu này họ có thể trở về dưới xuôi bán.
Điều này sẽ góp phần giúp họ nhanh chóng xóa được đói, giảm được nghèo và vươn lên làm giàu.